Khác với những năm trước, năm nay nhờ sự thay đổi ý thức trong canh tác cây lúa của người dân.
Cùng với sự vào cuộc ngay từ đầu của các ngành chức năng trong việc phòng chống dịch bệnh và phòng chống rét.
Nên năng suất lúa ở tỉnh Quảng Trị đạt cao.
Đây là vụ lúa được mùa nhất từ trước đến nay ở Quảng Trị.
Đặc biệt năm nay giá lúa tăng cao đã làm cho người nông dân hết sức phấn khởi.
Chị Trần Thị Mai ở xã Vĩnh Thủy, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị gieo trồng được 6 sào lúa.
Nhờ thay đổi canh tác nên năng suất lúa vụ đông xuân năm nay của gia đình chị đạt hơn 3,5 tạ trên một sào. Năm nay là làm là mô hình là xả hàng nên chỉ là đạt hiệu quả cao. Năm nay giá rất được mua, đầu mua là đầu vụ là giá 820 một tạ.
Ngay từ đầu vụ đông xuân năm nay, một số diện tích lúa ở tỉnh Quảng Trị đã bị ngập úng và rét.
Bên cạnh tình hình dịch bệnh do rầy và cây lúa bị lùn sọc đen với nhiều diễn biến phức tạp.
Đã gây không ít khó khăn.